Thưa quý vị, hiện tại thì Bộ Tài nguyên và Môi trường đang hoàn chỉnh dự án luật đất đai sửa đổi.
Để chuẩn bị trình xin ý kiến Quốc hội lần đầu vào kỳ họp tháng 5 năm 2022.
Và lần thứ hai vào kỳ họp vào tháng 10 năm nay.
Tham gia ý kiến tại hội thảo góp ý vào dự án luật thì không ít chuyên gia đã quan tâm.
Đến hoạt động phân lô bán nền hiện nay và cho rằng là khi sửa luật đất đai.
Thì cần siết chặt hơn nữa hoạt động này.
Vâng, thực tế thì trên thị trường bất động sản, đất nền là một phân khúc.
Mà giới đầu tư rất ưa chuộng và việc liên tiếp xuất hiện các cơn sốt đất.
Trong những năm qua thì càng kích thích dòng tiền đầu tư vào phân khúc này.
Tuy nhiên thì những kẽ hở trong quy định của pháp luật cũng đang gây ra tình trạng đầu cơ.
Dự án ma tại nhiều tỉnh thành.
Đây là mảnh đất rộng 1.500 m hai được một người dân ở thôn Hạ Xá, xã Kiều Ái.
Huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, tách làm ba thửa bán cho những người dân trên địa bàn.
Chủ của ba thửa đất sau đó đã san ủi mặt bằng chia làm 12 lô.
Chôn cọc bê tông và đánh số.
Ngoài ra chủ đất còn lắp đèn chiếu sáng, gia cố đường bê tông.
Khi hoàn thành các hạng mục trên, ngày 6 tháng 3 năm 2022.
Thông tin về việc giao bán lô đất đã xuất hiện rầm rộ trên mạng xã hội.
Thu hút đông đảo người đến mua với giá khoảng 700 triệu đồng một lô.
Trước sự việc này, Ủy ban nhân dân huyện Triệu Phong đã đề nghị Ủy ban nhân dân xã Triệu Ái.
Kiểm tra xử lý việc phân lô tại mảnh đất này.
Nếu mà có trường hợp.
Liên quan đến chuyển quyền sử dụng đất.
Chúng tôi sẽ chỉ đạo xử lý theo đúng quy định pháp luật, xử lý nghiêm.
Và Ủy ban huyện cũng đã kiểm tra thực địa trên kia.
Thì hiện nay các cái cọc phân lô thì đã dỡ bỏ.
Không chỉ riêng những thửa đất phân lô bán nền do người dân tự vẽ ra.
dòng dã trong những năm hai nghìn mười chín
Các dự án ma hoành tráng cũng đã gây náo loạn thị trường bất động sản phía Nam.
Điển hình công ty địa ốc Alibaba.
Đã lập ra 50 dự án với hàng chục nghìn lô đất vẽ trên giấy.
Đất nền cũng chính là nguồn cơn sốt đất tại nhiều địa phương.
Bản chất của đất nền là từ một mảnh đất to được xé lẻ chia nhỏ.
Giá thành vừa phải, dễ mua bán.
Chính vì ham rẻ nên nhiều người đã bỏ qua tính pháp lý.
Thực tế, trước cơn sốt đất bất thường.
Nhiều địa phương như Quảng Ninh, Phú Quốc.
Đã có chủ trương không phê duyệt các dự án có mục đích phân lô bán nền.
Thậm chí tạm dừng các hoạt động phân lô tách thửa.
Chuyển mục đích sử dụng đất.
Việc cấm phân lô bán nền có thể chặn đứng cơn sốt đất.
Tại các điểm nóng và xóa sổ dự án ma.
Tuy nhiên, việc cấm phân lô bán nền có tác động như thế nào?
Đến việc quản lý tài nguyên đất đai của nhà nước.
Cũng như hoạt động kinh doanh của các cá nhân, tổ chức.
Đặc biệt là các doanh nghiệp bất động sản.
Thì mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích.
Từ chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong ngay sau đây.
Xin được cảm ơn chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Đã dành thời gian cho chương trình Vấn đề và Chính sách.
Thưa ông, có thể thấy rằng thời gian vừa qua.
Phân khúc đất nền dự án phát triển khá là rầm rộ.
Và có cái tốc độ tăng trưởng nhất trên thị trường bất động sản Việt Nam.
Vậy thì theo ông, vì sao mà cái phân khúc này lại có cái sự thu hút?
Người tham gia đông đảo đến như vậy và phát triển mạnh mẽ đến như vậy ạ?
Động lực chính là làm cái hoạt động này nó sôi động như vậy.
Chúng tôi cho rằng là bởi vì một trong những ưu điểm nổi bật của nó.
Chính là cái sự kết hợp được lợi ích của các phía có liên quan.
Bao gồm từ phía quản lý nhà nước.
Từ phía các cái chủ đầu tư dự án cũng như là các nhà đầu tư khác.
Về quản lý nhà nước trước hết là nó cho phép.
Tạo cái động lực và cơ hội cho cái gọi là làm nóng thị trường bất động sản.
Đặc biệt là tăng xã hội hóa.
Huy động các nguồn vốn cho hoạt động đầu tư xã hội.
Không chỉ là từ phía chủ đầu tư mà còn cả những nhà đầu tư.
Cũng như là các cái hoạt động gọi là liên quan ăn theo khác.
Từ đó nó tạo động lực phát triển kinh tế xã hội.
An sinh xã hội rồi công ăn việc làm.
Cũng như đóng góp ngân sách cho địa phương.
Cũng như là cho các cái ngân sách nhà nước.
Đây là một trong những cái gọi là tác động lớn mà kỳ vọng nhất của quản lý nhà nước.
Bên cạnh đấy nữa là nó giúp cho các chủ dự án đầu tư đó.
Tiết kiệm được vốn, bởi vì họ không cần phải bỏ toàn bộ vốn ra.
Để xây dựng nhà xong mới bán.
Mà họ chỉ làm một phần thôi, cơ sở hạ tầng.
Là họ có thể bán được rồi.
Và như vậy là họ tiết kiệm được vốn.
Điều này nó giúp họ giảm các chi phí cho dự án.
Cũng như là giảm bớt các cái rủi ro trong cái quá trình đầu tư.
Và đặc biệt họ có thể mở rộng đa dạng hóa.
Các danh mục đầu tư cho các dự án khác.
Thế còn đối với các nhà đầu tư đó, chúng tôi cho rằng.
Họ cũng có nhận được rất nhiều những cái gọi là lợi ích kỳ vọng.
Nó có thể là lướt sóng, nó có thể đầu tư lâu dài.
Có thể là mua xong rồi xây nhà.
Nhà có thể để ở, nhà có thể cho thuê.
Tức là nó giúp nhà đầu tư cũng đa dạng hóa các kênh đầu tư.
Những cái quá trình này nếu mà được kiểm soát tốt.
Thì chắc chắn nó sẽ tạo hợp lực.
Để mà thúc đẩy thị trường bất động sản.
Như là một trong những cái gọi là động lực tăng trưởng.
Cũng như là các cái khoản thu.
Và các cái tác động tích cực khác cho nền kinh tế.
Tuy nhiên thì hoạt động nào cũng có cái mặt trái của nó.
Vậy thì ông có thể phân tích cụ thể hơn.
Về những cái rủi ro của các nhà đầu tư.
Khi mà tham gia vào cái hoạt động phân lô bán nền này không ạ?
Cái mà rủi ro đối với xã hội.
Đó chính là cái việc mà nó khiến cho.
Các cái hoạt động liên quan tới mua bán.
Đặc biệt là mua bán để lướt sóng.
Mua bán để đầu cơ đó, mua bán để tạo sự tích lũy.
Cũng như là thậm chí mua bán để đấy.
Là nó khá rộ.
Và như vậy nó tạo ra những lượng cầu ảo rất lớn.
Trong khi nó đẩy giá bất động sản lên cao.
Và điều này nó vô tình nó khiến cho.
Một bộ phận dân cư có nhu cầu thực.
Nhưng khả năng hạn chế thì không rất khó tiếp cận.
Với cái quyền sử dụng đất để xây nhà ở cho mình.
Thậm chí là nó khiến cho rất nhiều dự án.
Trở nên là bị dang dở.
Bởi vì là chỉ mua đi bán lại thôi.
Chứ không đến tận cùng của sản phẩm.
Để mà đưa thị trường khai thác.
Và do đó nó làm giảm cái hiệu quả.
Đầu tư xã hội.
Nó xét ở cái mục đích mà là cuối cùng của nó là.
Phát triển thành nhà ở cho thuê hoặc là nhà ở.
Thế còn đối với các nhà đầu tư.
Thì rủi ro rất lớn ở chỗ là mặt pháp lý.
Bởi vì điều kiện của các cái phân lô bán nền.
Nó không phải là dễ dàng.
Chúng ta có hai cái nhóm quy định.
nhóm quy định nhất là theo khoản hai bốn mươi một
nghị định bốn mươi ba hai nghìn mười bốn
Để mà hướng dẫn cái luật đất đai 2013.
Thì có thể nói là các điều kiện của nó rất là chặt chẽ.
Nó bao gồm thứ nhất anh là phải.
Cái dự án đó phải có quyền sử dụng đất.
Phải được cấp phép.
Và phải phù hợp với kế hoạch sử dụng đất của huyện.
Thứ hai là nhà đầu tư.
Chủ đầu tư đã phải xây dựng các cơ sở hạ tầng.
Rất đầy đủ, kết nối đồng bộ.
Cung cấp các dịch vụ.
Kể cả điện nước.
Cái thứ ba nữa là nó phải.
Chủ đầu tư phải đảm bảo nghĩa vụ tài chính.
Đặc biệt là nghĩa vụ tài chính.
Quyền sử dụng đất.
Rồi tiền thuê đất rồi vân vân.
Thậm chí họ nộp.
Họ thu của người mua xong.
Nhưng chưa chắc họ đã nộp.
Thế thì như vậy là cái nghĩa vụ chưa.
Chưa được hoàn thành.
Thì các nhà đầu tư khi mua đó.
Họ cũng sẽ không được cấp sổ đỏ.
Và rất nhiều tranh chấp xảy ra.
Trong trường hợp đó.
Bên cạnh nữa đó, dự án đó đó.
Là nằm ở những cái khu vực đô thị.
Nằm ở những cái khu mà mặt tiền.
Rất quan trọng là cảnh quan.
Anh không được phép phân lô.
Nhưng mà vì những lý do.
Hoặc là cái sự gọi là móc tay nào đó đó.
Khiến cho chủ dự án.
Họ vẫn cứ phát tán lên.
Rằng là được A, được B, được C.
Và như vậy là người mua.
Mua với tư cách là hoàn toàn hợp pháp.
Ngoài ra là theo điều.
9 của luật kinh doanh bất động sản.
hai nghìn mười bốn nhà đầu tư còn phải chú ý
Là kiểm tra xem.
Là các cái dự án mà phân lô bán nền cho mình.
Có đủ các điều kiện để đưa bất động sản.
Và kinh doanh hay không. Ví dụ anh phải có đăng ký.
Quyền sở hữu nhà đất.
Rồi sở hữu nhà gắn liền với đất.
Thứ hai là phải không có tranh chấp.
Trong quyền sử dụng đất. Và đặc biệt cái thứ ba nữa là.
Không bị kê biên để bảo đảm.
Bởi vì có rất nhiều chủ đầu tư.
Họ mang cái dự án đó.
Đi thế chấp mà họ vẫn bán cho.
Nhà đầu tư và như vậy là họ bán hai lần.
Bên cạnh cái mặt trái mà ông vừa.
Mới chia sẻ thì cũng có nhiều ý kiến.
Cho rằng là cái việc phân lô bán nền.
Thì cũng chỉ mang lại cái lợi ích kinh tế ngắn hạn.
Thôi, về lâu dài thì sẽ để lại những cái hệ lụy.
Nhất định, ví dụ như là.
Cạn quỹ đất cho việc quy hoạch và phát triển.
Trong tương lai. Vậy thì quan điểm của ông về vấn đề này?
Như thế nào? Đây là một cái lo ngại.
Có căn cứ, bởi vì trên thực tế như đã nói.
Rõ ràng là như chúng ta đã thấy, nếu như.
Là các cái dự án phân lô bán nền mà không đi.
Đến tận cùng của sản phẩm, không ra được sản phẩm.
Phục vụ xã hội, không làm tăng quỹ nhà.
Thì nó chỉ tạo ra một cái cơ hội.
Một cái vùng đất cho.
Cho cái việc đầu cơ. Và như vậy là cái đầu cơ.
Cứ kéo dài, vốn cứ đổ vào đó.
Ngày càng chồng chất và nằm im. Đồng thời.
Các dự án khác lại tương tự như vậy và như vậy.
Rõ ràng là hiệu quả xã hội không cao và đặc biệt.
Nó làm cạn dần cái quỹ đất để có thể.
Biến thành nhà ở trong khi cái nhu cầu.
Nhà ở thì vẫn còn cao và thậm chí ngày càng cao.
Vậy thì xin hỏi chuyên gia là.
Có nên cấm cái hoạt động phân lô bán nền này hay không ạ? Mục tiêu của cái việc điều chỉnh.
Sửa đổi luật đất đai lần này, một trong bốn.
Mục tiêu của nó là có mục tiêu là để.
Tiếp tục phát triển thị trường bất động sản.
Lành mạnh. Với tinh thần đấy thì rõ ràng là.
Để phát triển bất động sản thì không nên cấm.
Còn để lành mạnh thì rõ ràng là cần có sự điều chỉnh.
Và tuy nhiên đấy chúng tôi cho rằng là.
Không nên cấm hoàn toàn cái quá trình phân lô bán nền.
Rõ ràng là qua phân tích thì chúng ta đều.
Nhìn thấy những cái được và mất của.
Cái hoạt động phân lô bán nền. Tuy nhiên.
Thì việc cấm thì có lẽ là chúng ta.
Quá là tiêu cực đúng không ạ? Vậy thì.
Theo ông, làm thế nào để chúng ta có thể.
Phát triển được cái việc mà.
Phân lô bán nền một cách có hiệu quả.
Và để tạo ra thị trường bất động sản.
Một cách lành mạnh ạ? Rõ ràng là không nên.
Cấm hoàn toàn một cách cực đoan mà cần.
Phải nhận diện những cái kẽ hở.
Dựng thêm nhiều các cái lành.
Gọi là các cái vạch đỏ cũng như là.
Các cái công cụ kiểm tra và đặc biệt các chế tài thật nghiêm.
Cho tất cả các bên có liên quan có sự vi phạm.
Để từ đó tạo ra một cái định hướng.
Tạo ra một cái sự kiểm soát.
Một cái sự nhận diện những hạn chế.
Những bất cập, những cái vi phạm để xử lý nghiêm.
Thì nó sẽ vẫn tiếp tục khai thác được.
Tích cực như đã nói ở trên, đồng thời hạn chế.
Đây là mặt trái của nó. Và trong số.
Những cái biện pháp này chúng tôi cho rằng là điều rất quan trọng.
Đó là anh cần phải.
Xây dựng tốt cái quy hoạch sử dụng đất.
Cộng với nó là cụ thể hóa thành các.
Kế hoạch sử dụng đất ở kể cấp trung ương.
Cấp địa phương cũng như là giới hạn quyền.
Của cấp tỉnh, cấp huyện thật rõ ràng.
Tránh sự lạm dụng, tránh cái chuyện xé nhỏ dự án ra.
Cái thứ hai là.
Rà soát lại các cái điều kiện.
Phân lô bán nền theo hướng kỹ hơn.
Trong thời gian vừa qua đó, điều kiện thì vẫn có.
Nhưng mà các nhà đầu tư họ lẩn dưới rất nhiều.
Các hình thức huy động vốn để góp.
Vốn rồi để ủy thác.
Đầu tư vân vân vân vân, thực chất vẫn là.
Phân lô bán nền nhưng mà họ không thèm xây dựng.
Hạ tầng, họ cũng chẳng có dịch vụ thiết yếu.
Họ cũng chẳng cần chứng minh cái chuyện tài chính.
Anh hoàn thành hay chưa, họ cứ vào bán nền.
Và người mua thì cứ thế là cứ mua.
Như vậy rõ ràng có kẽ hở cho cả hai phía.
Nếu kiểm tra tình cờ mà.
Các hợp đồng mua bán đó mà không chuẩn.
Phạt cả hai bên chứ không phải chỉ có phạt.
Cái bên chủ đầu tư. Cái thứ ba nữa.
Là công tác thông tin các dự án phải hết sức.
Công khai, buộc phải công khai và quá trình kiểm tra.
Phải hết sức là nghiêm để đảm bảo tất cả.
Các dự án này phải là thông tin đầy đủ trên mạng.
Ở những nơi cần thiết theo những cái công cụ.
Những kênh cần thiết. Và cuối cùng.
Như đã nói đó là quá trình thanh tra kiểm tra.
Và đặc biệt là xử lý các vi phạm.
Các chế tài có liên quan phải rất là mạnh.
Thậm chí xử lý vi phạm ngay cả các con địa phương.
Quản lý có liên quan cũng như.
Các cơ quan kiểm tra mà không phát hiện ra.
Bởi vì anh có thể anh lại nhận phong bì.
Anh lờ nó đi. Tôi tin rằng là với tinh thần đó.
Thì cái hoạt động phân lô bán nền.
Sẽ được điều chỉnh.
Sẽ có những động lực tích cực cho nền kinh tế.
Đồng thời hạn chế được tác động.
Tiêu cực một cách tối thiểu nhất có thể có.
Trong thời gian tới. Vâng ạ. Xin.